Mặc dù là địa phương còn nhiều khó khăn thiếu thốn, nhưng để thực hiện các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Lai Châu đã rất nỗ lực trong công tác sắp xếp lớp học.
Bảo đảm an toàn trong công tác dạy và học cho học sinh.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã biên giới Mù Sang, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Sau hơn 3 tháng nghỉ học do dịch bệnh COVID-19, để bảo đảm quy định về giãn cách.
Các thầy giáo cô giáo ở trường bán trú vùng biên giới tỉnh Lai Châu đã phải thực hiện chia thời gian và số lượng học sinh.
Sử dụng tất cả phòng học kể cả phòng hiệu bộ, hội trường, đồng thời thực hiện lớp học ba chức năng.
Lớp học vừa là phòng ăn, vừa là phòng ngủ.
Nhà trường cũng đã sử dụng toàn bộ các phòng chức năng, phòng hội đồng và phòng công vụ của nhà trường và các lớp học.
Để đảm bảo tách lớp, giãn cách đảm bảo theo quy định.
Và trong thời gian tiếp theo.
Nhà trường, tập thể cán bộ giáo viên trong nhà trường sẽ tiếp tục chung tay đẩy lùi phòng chống dịch.
Và đảm bảo chương trình dạy và học theo kế hoạch.
Là địa phương vừa chịu thiệt hại nặng nề về người và tài sản sau đợt mưa đá vừa qua.
Việc bảo đảm cho học sinh đến trường đúng theo các quy định của nhà nước về phòng chống dịch đã gặp không ít những khó khăn.
Mong muốn của chúng tôi là mong các cái nhà hảo tâm, mong các cái cấp trên, cơ quan.
Nhà nước là nó quan tâm hơn nữa những cái khu vực biên giới chúng tôi nó khó khăn.
Thứ nhất là các cái hộ gia đình nó khó khăn, nó không có tiền mua khẩu trang.
Không có tiền mua khẩu trang này, trang trải cho con đi học.
Thứ hai nữa là mong cho quan tâm hơn nữa, đầu tư các cái trang thiết bị nó hiện đại hơn.
Hoặc là nó thuận lợi hơn cho chúng tôi.
Để có khi là chúng tôi đưa đón con đi học.
Nó dễ dàng hơn.
Mặc dù vừa chịu thiệt hại kép về Covid-19 và thiên tai.
Nhưng các trường học trên địa bàn huyện Phong Thổ đã nỗ lực khắc phục khó khăn.
Bảo đảm tỷ lệ chuyên cần đạt trên 80.
Cùng với đó, ngành giáo dục và đào tạo huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Đã thực hiện nhiều sáng kiến để vận động, bố trí, duy trì học sinh bán trú bảo đảm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Và chất lượng nuôi dạy học sinh bán trú theo đúng kế hoạch.